Sau gần 2 ngày làm việc nghiêm túc, dân chủ, khách quan, công bằng, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk vừa công bố kết quả tuyển chọn bí thư hai huyện Lắk và Buôn Đôn.
Đây cũng là lần đầu tiên Tỉnh ủy Đắk Lắk tổ chức tuyển chọn bí thư huyện ủy nên đã nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 3, 9 ứng viên ứng tuyển vào vị trí bí thư huyện ủy hai huyện Lắk và Buôn Đôn đã bảo vệ chương trình hành động phát triển địa phương của mình.
Và trả lời chất vấn, xử lý tình huống của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, đại diện các cơ quan trung ương, đại diện lãnh đạo hai huyện Lắk và Buôn Đôn.
Kết quả ứng viên Võ Ngọc Tuyên sinh năm 1966, Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đắk Lắk, trúng tuyển Bí thư huyện ủy Lắk với kết quả đánh giá 84,54 trên 100 điểm.
Ứng viên Ia Toan Ê Nuôi, Phó Bí thư Thành ủy Buôn Ma Thuột trúng tuyển Bí thư huyện ủy Buôn Đôn với kết quả đánh giá 79,25 trên 100 điểm. Tâm trạng của tôi thì rất là cảm thấy là tự hào, được đóng góp, được cống hiến, được thể hiện những cái năng lực trình độ của mình, được tích lũy qua nhiều năm để.